Theo thông báo lúc 19 h 10 ngày hôm qua của Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam, Trường Quốc tế AISVN.
Đến chiều ngày 2 tháng 4, số dư tài khoản nhận đóng góp của phụ huynh mà trường nhận được là gần 22 tỷ đồng.
Với số tiền này, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm phối hợp cùng đại diện phụ huynh học sinh và nhà trường.
Đã thống nhất duyệt chi các khoản nhằm đảm bảo hoạt động dạy và học của trường.
Cụ thể, đối với giáo viên nước ngoài đã chi 10% lương còn lại của tháng 1 năm 2024, 100% lương và tiền nhà hàng tháng 2 năm 2024.
Đối với nhân viên Việt Nam, duyệt chi 50% lương tháng 2 năm 2024, đang rà soát danh sách và sẽ chi vào ngày 3 tháng 4.
Các khoản tiền điện, nước, internet và 50% tiền xe buýt cũng đã được chi.
Thông báo của trường quốc tế AISVN ghi, toàn thể ban giám hiệu, nhân viên và giáo viên của trường rất phấn khởi.
Vì được gặp lại tất cả các em học sinh vào ngày mai, thứ Tư ngày mùng 3 tháng 4.
Liên quan đến trường quốc tế AISVN, trong cuộc họp báo chiều ngày 2 tháng 4, bà Lê Thụy Mỹ Châu.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, đây là trường tư thục.
Được phép kêu gọi góp vốn và vay vốn từ phụ huynh với ba phương thức.
Với phương thức chọn gói không hoàn lại, phụ huynh đóng 2 tỷ đồng.
Con của họ sẽ được học từ lớp 1 đến lớp 12 và không được hoàn tiền sau khi tốt nghiệp.
Phương thức thứ ba là đóng theo tiến độ từng năm.
Với phương thức chọn gói được hoàn lại, phụ huynh đóng 4 tỷ đồng.
Với khoản này, con của họ sẽ được học từ lớp 1 đến lớp 12 và sau khi tốt nghiệp.
Trường hoàn lại toàn bộ số tiền.
Hầu hết phụ huynh chọn phương thức chọn gói có hoàn lại.
Số ít chọn gói không hoàn lại, rất ít người đóng tiền theo tiến độ từng năm.
Hiệu trưởng AISVN đã huy động tổng cộng từ phụ huynh hơn 4.000 tỷ đồng, khoảng 160 triệu USD.
Chiều ngày 2 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã có thông tin chính thức.
Về tình hình liên quan đến trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
Trường quốc tế AISVN diễn ra trong những ngày vừa qua.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết đã phối hợp với Công an thành phố.
Sở ban ngành xây dựng các phương án hỗ trợ học sinh học tập.
Đặt ưu tiên đảm bảo quyền lợi học tập của học sinh.
Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo đã thiết lập tài khoản do đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cùng đại diện trường quốc tế AISVN đồng chủ tài khoản để tiếp nhận hỗ trợ kinh phí.
Duy trì hoạt động giáo dục của nhà trường cho đến cuối năm học 2023-2024.
Do phụ huynh học sinh đồng thuận đóng góp.
Bố trí lãnh đạo phòng kế toán tài chính, chuyên viên và kế toán của ngành tham gia giả soát.
Giám sát thực hiện việc xây dựng kế hoạch chi trả lương, bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế cho giáo viên và các hoạt động thiết yếu để vận hành nhà trường.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo đã có buổi tiếp xúc với giáo viên của trường quốc tế AISVN.
Lắng nghe tâm tư của giáo viên và động viên giáo viên tiếp tục đến trường để hỗ trợ học sinh hoàn thành năm học.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo đã có chỉ đạo các phòng chuyên môn giám sát chặt chẽ hoạt động dạy học của nhà trường.
Kịp thời có giải pháp mời giáo viên của các trường có cùng mô hình giảng dạy, hỗ trợ trong trường hợp thiếu giáo viên.
Đảm bảo việc học tập và dự thi chương trình Tú tài quốc tế cho học sinh đến khi kết thúc năm học 2023-2024.
Tính đến 15 giờ hôm nay, đã có 542 trên 1.112 phụ huynh học sinh đóng góp được 21,8 tỷ đồng.
Phương án sẽ chi trả hết nợ lương, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 1, tháng 2 của giáo viên nước ngoài.
Đối với giáo viên, nhân viên Việt Nam chi trả 50%.
Với tháng 3, tổ công tác đã yêu cầu hiệu trưởng nhà trường tính toán ngày giờ công để chi trả.
Và hiệu trưởng đã thông báo cho toàn bộ giáo viên, khả năng ngày mùng 3 đến ngày mùng 4 tháng 4, trường trở lại hoạt động bình thường.
Lãnh đạo sở cho hay, Sở Giáo dục và Đào tạo dồn toàn lực, biệt phái cán bộ các phòng ban xuống hỗ trợ.
Phối hợp hiệu trưởng, hội đồng trường để vận hành trường cho đến hết năm học 2023 2024.
Đồng thời, Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hiệu trưởng trường quốc tế AISVN.
Khẩn trương tiến hành xây dựng phương án và lộ trình cụ thể.
Đối với việc tái cấu trúc Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS nhằm đảm bảo nguồn lực và tài chính.
Để tiếp tục thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ, chương trình và nội dung giáo dục.
Theo quy định tại Điều 27, Nghị định số 46 2017 NDCP.
Trong đó, nhà đầu tư phải trình bày trách nhiệm hoàn trả đối với phần kinh phí mà phụ huynh học sinh đã đóng góp.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo điều kiện tiếp tục tổ chức hoạt động giáo dục của nhà trường.
Trong 3 tháng cuối năm học 2023 2024.
Đặc biệt phải có trách nhiệm trình bày phương án tái cơ cấu công ty để duy trì hoạt động của nhà trường.
Cho những năm học tiếp theo, thực hiện đúng cam kết đối với phụ huynh học sinh trường quốc tế AISVN.
Trong cuộc họp ngày 30 tháng 3, báo cáo bằng văn bản về Sở Giáo dục và Đào tạo trước ngày 15 tháng 5.
Cũng tại phiên họp kinh tế xã hội chiều ngày 2 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đã đặc biệt nhấn mạnh đến các vấn đề đang xảy ra tại trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Theo đó, khi nhà trường bắt đầu xuất hiện tranh chấp.
Từ tháng 10 năm 2023, thành phố đã lập tổ công tác liên ngành để giải quyết nhưng chưa tập trung.
Đến tháng 3 năm 2024, khi vụ việc diễn tiến phức tạp hơn.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo phải giải quyết đồng bộ từ việc học sinh sớm được đến trường.
Có kế hoạch căn bản và lâu dài về hoạt động của nhà trường, giải quyết tranh chấp giữa các bên.
Ông Mãi cho biết, qua tiếp xúc, một số phụ huynh có nguyện vọng chuyển trường.
Tổ công tác xem xét có định hướng hỗ trợ.
Những trường hợp tiếp tục học tiếp thì trường phải có thông tin rõ ràng, chuẩn bị đầy đủ các phương án.
Ông Mãi chỉ đạo, tổ công tác phải làm việc với chủ đầu tư, nhà trường để có kế hoạch căn cơ bài bản.
Sắp tới trường có tiếp tục hoạt động hay không, hoạt động cần những điều kiện gì?
Tái cơ cấu như thế nào, kêu gọi nhà đầu tư như thế nào, phải có kế hoạch rõ ràng.
Thông tin rõ ràng cho phụ huynh, giáo viên, xử lý các tranh chấp giữa phụ huynh, nhà trường.
Giáo viên, nhà trường, mời các cơ quan chức năng để có hướng xử lý chính thức.
Đồng thời, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Giáo dục Đào tạo.
Rà soát xem xét trách nhiệm quản lý nhà nước của Ủy ban Nhân dân, Sở Giáo dục Đào tạo đối với trường này.
Nói riêng và các trường quốc tế tư thục trên địa bàn, phát hiện những sơ hở thiếu sót để khắc phục.
Chấn chỉnh để các trường hoạt động đúng quy định pháp luật, thông lệ quốc tế và trên hết là đảm bảo quyền lợi.
Lợi ích của học sinh. Bà Lê Thụy Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho hay.
Đã có 1.231 phụ huynh ký hợp đồng chọn khóa được hoàn lại với số tiền 3.600 tỷ đồng.
Hai mươi bốn trường hợp ký hợp đồng chọn khóa không hoàn lại với số tiền 442 tỷ đồng.
Khi làm việc với tổ công tác của Sở Giáo dục và Đào tạo, phía trường AISVN cho biết họ đã trả lại 740.
tỷ đồng cho phụ huynh, tương ứng 328 hợp đồng.
Theo các chuyên gia, vụ việc hơn
200 học sinh trường quốc tế Mỹ AISVN ở thành phố Hồ Chí Minh phải gián đoạn việc học vì trường nợ lương.
Giáo viên đình công đã cho thấy lỗ hổng pháp lý trong quản lý loại hình cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Cũng như các quy định về vấn đề đầu tư, khả năng tài chính của loại hình trường này.
Trường Quốc tế Mỹ được thành lập từ năm 2006, mức học phí cho mỗi năm học từ bậc sơ cấp cho tới lớp 12.
Vào khoảng từ 280 đến 725 triệu đồng và là một trong những trường cấp phổ thông có mức học phí đắt đỏ nhất.
Trường huy động vốn từ chính các phụ huynh có con đang theo học tại trường.
Theo đó, trường không trả lãi suất tiền mặt mà trả bằng học phí khi phụ huynh cho con theo học tại trường.
Sau khi kết thúc thời gian học, trường sẽ trả lại tiền đầu tư gốc cho phụ huynh.
Mức đầu tư của các phụ huynh từ vài trăm triệu đến hàng tỷ đồng.
Trước đó, tháng 10 năm 2023, nhiều phụ huynh đã tập trung trước cổng trường yêu cầu được thanh toán tiền gốc.
Khi cho con ra trường nhưng trường không thanh toán theo hợp đồng vay vốn.
Theo bà Nguyễn Thị Mai Hoa, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Với một cơ sở giáo dục ngoài công lập, yếu tố đầu tiên là phải đảm bảo nguồn lực tài chính nhất định.
Để duy trì hoạt động, không thể mở trường, đặc biệt là trường quốc tế.
Nhưng lại phải phụ thuộc vào nguồn đóng góp từ phụ huynh.
Việc phụ huynh đóng học phí cho con là đúng, nhưng phụ huynh đầu tư có đúng không?
Và coi phụ huynh là nhà đầu tư với các cơ sở giáo dục ngoài công lập có đúng không?
Vấn đề đó chúng ta phải có câu trả lời.
Bà Hoa nói. Cũng theo bà Hoa, việc trường phụ thuộc vào nguồn đóng góp không ổn định.
Thì trách nhiệm của nhà đầu tư đến đâu, nhưng quy định này cần phải được làm rõ hơn.
Có hành lang pháp lý đầy đủ hơn.
Bên cạnh đó, trong quá trình hoạt động của trường, với vai trò quản lý.
Cơ quan quản lý nhà nước phải thường xuyên thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Để các cơ sở giáo dục ngoài công lập phải thực hiện các điều kiện như công khai minh bạch.
Những thông tin về hoạt động giáo dục, về chất lượng cũng như vấn đề học phí.
Cùng quan điểm này, Phó giáo sư Trần Thành Nam, Phó hiệu trưởng trường Đại học Giáo dục.
Đại học Quốc gia Hà Nội cho rằng từ vụ trường quốc tế Mỹ Việt Nam cho thấy.
Tất cả các dự án cần phải được đánh giá định kỳ và có quy trình để có thể trao đổi.
Và đối thoại một cách minh bạch hơn với chủ đầu tư, những người góp vốn.
Và các cơ quan chức năng, từ đó có thể ngăn ngừa nguy cơ.
Thậm chí có thể bắt buộc mỗi hệ thống giáo dục phải có quỹ dự phòng.
Để đảm bảo duy trì ổn định hoạt động của nhà trường.
Luật có kẽ hở do thực tế diễn ra rất đa dạng và vì vậy những sự việc như thế này.
Sẽ là chất liệu để các nhà làm luật nghiên cứu các cơ chế quản lý chặt chẽ.
Và toàn diện hơn, Phó giáo sư Trần Thành Nam nhận định.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện cả nước có hơn 4.000 cơ sở giáo dục.
Ngoài công lập với nhiều mức học phí khác nhau, trong đó có trường quốc tế.
Dù học phí lên đến hàng trăm triệu đồng mỗi năm nhưng hệ thống trường quốc tế.
Vẫn thu hút được nhiều phụ huynh có điều kiện kinh tế lựa chọn để đầu tư cho con.
Chị Nguyễn Quỳnh Hương, phụ huynh một trường quốc tế trên địa bàn thành phố Hà Nội cho hay.
Chương trình học chuẩn quốc tế, giảng dạy hoàn toàn bằng tiếng Anh, môi trường giáo dục.
Đa quốc tịch là những lợi thế riêng của trường quốc tế.
Trong điều kiện ngân sách nhà nước đầu tư cho giáo dục còn hạn chế.
Xã hội hóa giáo dục là chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước nhằm huy động nguồn lực xã hội.
Đồng thời tạo ra môi trường giáo dục đa dạng hơn, đáp ứng nhu cầu ở nhiều mức độ khác nhau.
Của các phụ huynh bên cạnh hệ thống giáo dục công lập.
Tuy nhiên, từ vụ trường quốc tế Mỹ đã đặt ra yêu cầu nâng cao hiệu lực quản lý của nhà nước.
Đối với công tác hợp tác, đầu tư trong lĩnh vực giáo dục.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương.
Hoàn thiện các dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung Nghị định số 86/2018 quy định về hợp tác.
Đầu tư của nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục và Nghị định số 46/2017 quy định về điều kiện đầu tư.
Và hoạt động trong lĩnh vực giáo dục.
Trong đó có giải pháp tăng cường quản lý các loại trường có yếu tố nước ngoài đang thực hiện việc liên danh.
Liên kết và triển khai các chương trình tích hợp, chương trình quốc tế, chương trình liên kết với nước ngoài.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo thực hiện rà soát, kiểm tra các trường có yếu tố nước ngoài.
Trên toàn quốc đang giảng dạy chương trình tích hợp, chương trình quốc tế, chương trình liên kết với nước ngoài.
Để kịp phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các vi phạm nếu có.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà theo dõi, chỉ đạo xử lý dứt điểm vấn đề này.